Nguyễn Năng Tĩnh đã sử dụng trang Facebook này để đăng tải, chia sẻ nhiều bài viết, hình ảnh, video.
Có nội dung tuyên truyền xuyên tạc đường lối chính sách của Đảng và Nhà nước, phỉ báng chính quyền nhân dân.
Xuyên tạc lịch sử, bôi nhọ lãnh tụ, xâm phạm chính quyền nhân dân và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Ngày 27 tháng 5 năm 2019, Nguyễn Năng Tĩnh bị khởi tố bắt tạm giam 4 tháng để điều tra.
Trên cơ sở nội dung vụ án, căn cứ vào các tài liệu trong hồ sơ vụ án đã được tranh tụng tại phiên tòa.
Các ý kiến của kiểm sát viên, bị cáo, người bào chữa.
Sau khi xem xét các tình tiết tăng nặng giảm nhẹ, hội đồng xét xử tuyên bố.
Bị cáo Nguyễn Năng Tĩnh đã phạm tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Và tuyên phạt bị cáo Nguyễn Năng Tĩnh 11 năm tù và 5 năm quản chế.
Công an thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên vừa khởi tố vụ án, khởi tố ba bị can.
Có hành vi làm giả con dấu tài liệu và sử dụng con dấu giả của cơ quan tổ chức.
Khoảng tháng 4 năm 2019, Lưu Quang Vũ sinh năm 1991.
trú tại xã Hùng Quan, huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ, trong quá trình lao động tự do ở thị xã Phổ Yên.
Nhận thấy các công nhân trên địa bàn có nhu cầu mua giấy khám sức khỏe.
Giấy xác nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội để xin việc làm.
Nên Vũ đã nảy sinh ý định làm giả các loại giấy tờ trên của bệnh viện C tỉnh Thái Nguyên.
Qua mạng xã hội, Vũ đặt mua 14 con dấu giả, sử dụng máy tính soạn thảo các phôi mẫu.
Rồi nhân bản, điền các thông tin khám bệnh, tự ký giả và đóng dấu giống như giấy khám sức khỏe thật.
Sau đó đối tượng giao bán trên mạng với giá từ 80.000 đồng đến 150.000 đồng.
Hai đối tượng Lê Văn Duy và Lê Quang Vinh cùng chú tại huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ đã giúp Vũ thực hiện hành vi trên.
Công an thị xã Phổ Yên thu giữ trên 150 phôi giấy tờ giả, 14 con dấu.
Một máy tính sách tay và các vật dụng tài liệu có liên quan.
Theo lời khai, các đối tượng đã bán được trên 130 giấy tờ giả.
Hôm nay, Công an huyện Hóc Môn cho biết đang phối hợp với các phòng nghiệp vụ của Công an tp Hồ Chí Minh.
Điều tra truy bắt hai đối tượng cướp tiệm vàng Thông Phương có địa chỉ tại đường Trần Văn Mười.
Ấp Xuân Thới Đông 1, huyện Hóc Môn. Cơ quan điều tra vừa hoàn tất công tác khám nghiệm hiện trường.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 15 giờ cùng ngày, hai đối tượng mặc đồ đen.
Trùm kín mặt mũi đi cùng một xe máy đến tiệm vàng Thông Phương.
Bất ngờ một đối tượng đã rút vật nghi là súng, uy hiếp những người trong tiệm vàng để cướp đi một số nữ trang.
Sau đó hai đối tượng vội tẩu thoát về hướng quốc lộ 22.
Người dân xung quanh cho biết có nghe thấy tiếng nổ nghi là súng nổ vang lên trước khi hai đối tượng trên tẩu thoát.
Cơ quan công an đang tập trung điều tra, lấy lời khai của các nhân chứng.
Truy xuất camera an ninh để phục vụ điều tra truy xét những đối tượng có liên quan.
Liên quan đến vụ xe container kéo sập dầm cầu bộ hành đang thi công.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm đã có báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố về vụ việc.
Trong đó bước đầu xác định thực tế đo đạc.
Kiểm tra cho thấy là khoảng cách từ mặt đường đến đáy dầm không đạt 4,75 m như trong thiết kế.
Hiện Sở Giao thông Vận tải đã yêu cầu chủ đầu tư phối hợp với đơn vị tư vấn thiết kế.
Tư vấn giám sát, nhà thầu thi công, đo đạc, kiểm tra chính xác hệ thống.
Móc tọa độ, chắc dọc của đường song hành, cao độ mố trụ cầu bộ hành.
Từ đó có giải pháp xử lý để bảo đảm.
Tĩnh không đúng theo thiết kế đã phê duyệt.
Trước đó vào ngày 13 tháng 11, tài xế Phan Quang Hưng, 35 tuổi, quê tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Điều khiển xe container loại 40 feet biển kiểm soát 51 G.
Chạy trên đường song hành quốc lộ 1 hướng Đồng Nai về tp hcm.
Khi vừa qua khỏi trạm kiểm dịch động vật Thủ Đức ở phường Linh Trung, quận Thủ Đức.
Thì xe container va vào dầm bê tông của công trình cầu vượt bộ hành, hầm chui, hầm hở quốc lộ 1.
Một dầm bê tông dài khoảng 20 mét đã bị đổ sập, rơi xuống đè lên thùng container và hàng rào chắn của công trình.
Diễn ra tình trạng khai thác cát trái phép gây bức xúc trong nhân dân và ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Lực lượng công an đã nỗ lực triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ để chấn chỉnh, ngăn chặn tình trạng này.
Hoạt động khai thác cát sỏi trái phép xảy ra chủ yếu trên sông Thu Bồn.
Đoạn chảy qua các huyện Đại Lộc, Duy Xuyên, thị xã Điện Bàn, thành phố Hội An.
Tiếp đến là sông Vu Gia, sông Yên, gây thất thoát tài nguyên, có nguy cơ gây xói lở bờ sông, đất sản xuất của nhân dân.
Nguyên nhân chủ yếu là do công tác quản lý giám sát ở cấp cơ sở còn lỏng lẻo.
Thiếu quyết liệt trong xử lý vi phạm.
Nhằm quyết liệt đấu tranh với nạn khai thác cát sỏi, tháng 7 năm 2000.
Công an Quảng Nam mở đợt cao điểm xử lý vi phạm trên lĩnh vực cát sỏi.
Công an các đơn vị địa phương thuộc Công an Quảng Nam tập trung lực lượng, tuần tra kiểm soát cả ban ngày lẫn ban đêm dọc các tuyến sông.
Qua đó đã phát hiện, ngăn chặn hàng chục vụ khai thác cát sỏi trái phép trên các tuyến sông qua địa bàn tỉnh.
Nhất là sông Thu Bồn qua các huyện Đại Lộc, Điện Bàn, Duy Xuyên, thành phố Hội An.
Với hàng trăm mét khối cát sỏi, bắt giữ hàng chục đối tượng vi phạm liên quan.
Từ đầu năm 2019 đến nay, lực lượng chức năng công an tỉnh Quảng Nam xử lý 42 vụ, 42 đối tượng khai thác cát trái phép.
Xử phạt hơn 700 triệu đồng, tạm giữ phương tiện. Công an tỉnh đã tham mưu cho Ủy ban tỉnh ban hành nhiều chỉ thị trong việc quản lý, khai thác và sử dụng nguồn tài nguyên khoáng sản, khai thác đất, cát và sỏi trên các lòng thông, lòng sông. Đồng thời cũng chỉ đạo cho công an các đơn vị địa phương xây dựng kế hoạch, tổ chức kiểm tra, quản lý và xử lý nghiêm.
Những trường hợp vi phạm để lập lại trật tự kỷ cương trên lĩnh vực này. Ngoài việc đẩy mạnh công tác tuần tra truy quét hoạt động khai thác cát trái phép của các đơn vị nghiệp vụ thuộc công an tỉnh.
Lực lượng công an ở các địa phương cơ sở cũng đã làm tốt công tác phối hợp với chính quyền.
Các lực lượng chức năng sở tại tổ chức kiểm soát nghiêm.
hoạt động khai thác cát trái phép của các đơn vị nghiệp vụ thuộc công an tỉnh
Tại thị xã Điện Bàn, nơi có tuyến sông Thu Bồn đi qua khá dài.
Thường xuyên diễn ra hoạt động khai thác cát trái phép.
Lực lượng công an đã tham mưu chính quyền địa phương lập trạm kiểm soát liên ngành trên các tuyến sông.
Cũng như thường xuyên cử cán bộ chiến sĩ tham gia tổ liên ngành nhằm kiểm tra hoạt động khai thác.
Vận chuyển cát sỏi trên địa bàn, qua đó kịp thời phát hiện xử lý những vụ việc khai thác cát sỏi trái phép.
Từ khi có cái tổ mà liên ngành chốt chặn tại ngã ba trên.
Hầu như là trên 90% là các đối tượng khai thác cái tình trạng khai thác cát trái phép nó không còn diễn ra nữa.
Lực lượng công an là lực lượng chủ công để bắt, xử lý và chốt chặn chính trong cái trạm kiểm soát liên ngành này.
Và trong thời gian tới, cái lực lượng chốt chặn này vẫn tiếp tục, tổ liên ngành sẽ tiếp tục hoạt động.
Để mà ngăn chặn không.
Cái tình trạng đó tái diễn trên địa bàn thị xã.
Qua những việc làm hết sức cụ thể, hết sức quyết liệt và có trách nhiệm của lực lượng công an.
Từ tỉnh đến các địa phương, tình hình khai thác khoáng sản.
Đặc biệt là khai thác cát trên các dòng sông đã đi vào nề nếp.
Không để xảy ra tình trạng đầu gấu, bảo kê.
Không để xảy ra phức tạp.
Về an ninh trật tự, không để xảy ra trường hợp tranh giành lãnh địa, địa bàn dẫn đến bất ổn về tình hình địa phương.
Với sự vào cuộc quyết liệt bằng biện pháp truy quét tấn công mạnh.
Cũng như duy trì việc kiểm soát thường xuyên hoạt động trên các tuyến sông của lực lượng công an.
Góp phần giảm đáng kể tình trạng khai thác cát sỏi trái phép.
Tuy nhiên, vì lợi nhuận, các đối tượng khai thác cát trái phép sẽ có thủ đoạn hoạt động tinh vi hơn.
Nhất là thời điểm lợi dụng nước dâng cao mùa mưa bão.
Chính vì thế, bên cạnh việc quyết liệt của lực lượng công an.
Cần có sự vào cuộc trách nhiệm của chính quyền, lực lượng chức năng liên quan.
Góp phần lập lại trật tự trên lĩnh vực này.
Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Chiều nay, sau khi nghe tờ trình hai dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Và luật thanh niên sửa đổi. Quốc hội đã tiến hành họp và cho ý kiến tại tổ về hai dự án luật này.
Đối với dự án luật sửa đổi bổ.
Sung một số điều của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Các đại biểu tập trung cho ý kiến về việc sửa các điều 146, 147, 148 của luật năm 2015.
Theo đó, sửa đổi khoản 2 điều 146 cho phép thêm 3 trường hợp được áp dụng trình tự thủ tục rút gọn.
Cụ thể là để bãi bỏ một phần hoặc toàn bộ văn bản quy phạm pháp luật trái pháp luật.
Hoặc không còn phù hợp với tình hình phát triển kinh tế xã hội.
Để kéo dài thời hạn áp dụng toàn bộ hoặc một phần của văn bản quy phạm pháp luật.
Trong một thời hạn nhất định để giải quyết những vấn đề cấp bách phát sinh trong thực tiễn.
Phải ban hành ngay văn bản để thực hiện điều ước quốc tế có liên quan mà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Là thành viên theo yêu cầu về thời hạn thực hiện quy định trong điều ước quốc tế đó.
Sửa đổi khoản 3 điều 147 để bổ sung thẩm quyền của Thủ tướng Chính phủ.
Trong việc quyết định cho phép áp dụng trình tự, thủ tục rút gọn đối với thông tư của Bộ trưởng.
Thủ trưởng cơ quan ngang bộ ban hành để giải quyết những vấn đề cấp bách phát sinh trong thực tiễn.
Quy định tại khoản 1 điều 146 của luật năm 2015.
Đối với dự án luật thanh niên sửa đổi, các đại biểu thống nhất cho rằng một số quy định của luật hiện hành.
Khó áp dụng, thiếu đồng bộ với các chính sách khác, chưa có sự rõ ràng về quyền và nghĩa vụ của thanh niên.
Quy định về trách nhiệm của nhà nước còn chung chung, chưa cụ thể.
Đối với cơ quan quản lý nhà nước về thanh niên, dự thảo luật quy định Bộ Nội vụ chịu trách nhiệm.
Trước Chính phủ thực hiện nhiệm vụ quản lý nhà nước về thanh niên, là cơ quan đầu mối.
Giúp chính phủ thực hiện quản lý nhà nước về thanh niên. Đây cũng là điểm mà nhiều đại biểu Quốc hội băn khoăn.
Còn vào sáng nay, tại tòa nhà Quốc hội diễn ra lễ công bố nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Về công tác cán bộ. Dự buổi lễ có Đại tướng Đỗ Bá Tỵ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Bà Nguyễn Thúy Anh, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban các vấn đề xã hội của Quốc hội.
Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an. Cùng dự có các đồng chí trong Thường trực Ủy ban Quốc phòng và An ninh.
Đại diện Hội đồng dân tộc và các ủy ban của Quốc hội, các cơ quan của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Trước đó, ngày 12 tháng 11 năm 2019, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã ban hành nghị quyết phê chuẩn Thiếu tướng Nguyễn Minh Đức.
Ủy viên Thường trực Ủy ban Quốc phòng và An ninh, đại biểu Quốc hội khóa 14.
Giữ chức Phó Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội khóa 14.
kể từ ngày mười năm tháng mười một năm hai nghìn mười tám
Sau phần công bố nghị quyết, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ đã thay mặt lãnh đạo Quốc hội trao nghị quyết và phát biểu chúc mừng.
Giao nhiệm vụ cho Thiếu tướng Nguyễn Minh Đức.
Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ nhấn mạnh, đây là vinh dự nhưng cũng là trách nhiệm rất lớn lao.
Đề nghị Thiếu tướng Nguyễn Minh Đức phát huy những kết quả đạt được trong thời gian vừa qua.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm để thường xuyên nghiên cứu rèn luyện.
Đóng góp vào công tác lập pháp của Ủy ban Quốc phòng và An ninh nói riêng và của Quốc hội nói chung.
Phát biểu nhận nhiệm vụ, Phó Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh Nguyễn Minh Đức hứa sẽ luôn giữ gìn phẩm chất đạo đức cách mạng.
Nêu gương hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, tiếp tục nâng cao trình độ nghiên cứu học tập, rèn luyện.
Để cùng Ủy ban Quốc phòng và An ninh làm tốt công tác thẩm tra chính sách pháp luật trong lĩnh vực quốc phòng và an ninh.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia và đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Với mong muốn cùng trao đổi, thảo luận, phân tích, nhận diện rõ nét hơn nữa những nguy cơ thách thức đối với an ninh thông tin.
Trong bối cảnh cách mạng công nghiệp lần thứ tư, cùng chia sẻ những kinh nghiệm trong nước và quốc tế.
Trong đấu tranh với tội phạm mạng, tội phạm sử dụng công nghệ cao, bảo đảm an ninh thông tin.
Đặc biệt là nhận được những khuyến nghị giải pháp giúp Bộ Công an Việt Nam thực hiện tốt hơn nhiệm vụ bảo đảm an ninh thông tin.
Đào tạo nguồn nhân lực bảo đảm an ninh thông tin.
Sáng nay, Học viện An ninh Nhân dân đã tổ chức hội thảo khoa học quốc tế đảm bảo an ninh thông tin trong kỷ nguyên 4.0.
Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chủ trì hội thảo.
Cùng dự còn có các chuyên gia, các nhà khoa học trong nước và quốc tế.
Hội thảo đã kết thúc với 5 bài tham luận cùng rất nhiều câu hỏi thảo luận.
Từ những chia sẻ kinh nghiệm trong đấu tranh đảm bảo an ninh thông tin, an ninh mạng.
Cũng như kinh nghiệm tổ chức đào tạo nguồn nhân lực đảm bảo an ninh thông tin, an ninh mạng.
Của các đại biểu quốc tế đến từ Israel, Hoa Kỳ, New Zealand và một số đề xuất giải pháp của các học giả trong nước.
Các đại biểu đã cùng thống nhất nhận thức rằng tội phạm mạng, đấu tranh với tội phạm mạng đảm bảo an ninh thông tin.
Là nhiệm vụ cấp bách của mỗi quốc gia, song không thể và không chỉ các quốc gia đơn lẻ có thể giải quyết được.
Bởi lẽ tội phạm mạng là vấn đề toàn cầu mà đòi hỏi cần có sự liên minh, liên kết, hợp tác, chia sẻ thông tin.
Chia sẻ nguồn nhân lực để cuộc đấu tranh đạt hiệu quả.
Phát biểu tại hội thảo, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành khẳng định ở Việt Nam trong những năm vừa qua đã có hàng loạt các cuộc tấn công mạng.
Diễn ra với quy mô lớn, cường độ cao, nhắm vào các lĩnh vực trọng yếu cũng như các công trình quan trọng của quốc gia.
Do đó, đảm bảo an ninh thông tin trong tình hình hiện nay được coi là nhiệm vụ trọng tâm và vô cùng cấp thiết.
Theo đó, Bộ Công an đã và đang tiến hành tổng thể nhiều biện pháp.
Trọng tâm là tham mưu cho chính phủ hoàn thiện thể chế, chính sách, pháp luật và các quy định liên quan đến an ninh an toàn thông tin.
Trong quá trình chủ động tham gia của cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Ban hành và tổ chức thực hiện các văn bản hướng dẫn thi hành luật an ninh mạng.
Ban hành các văn bản hướng dẫn thực hiện để điều chỉnh, đảm bảo sự đồng bộ.
Trong các quy định của pháp luật và phù hợp với thực tiễn.
Và Bộ Công an đặc biệt coi trọng công tác hợp tác quốc tế trong đấu tranh phòng chống tội phạm mạng.
Trong đào tạo nguồn nhân lực.
Trên cơ sở đó, Bộ Công an sẽ tiếp tục chỉ đạo các đơn vị có liên quan thực hiện tốt hơn nữa các hoạt động hợp tác đào tạo này.
Nhằm từng bước kiện toàn, nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ chuyên trách trong các đơn vị đấu tranh phòng chống tội phạm mạng.
Tranh thủ sự giúp đỡ của các đối tác quốc tế, đặc biệt là các cường quốc về an ninh mạng như Mỹ, Israel, Singapore.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cũng đề nghị Học viện An ninh Nhân dân tập hợp nghiên cứu các kinh nghiệm được chia sẻ tại hội thảo.
Để hoàn thiện hệ thống lý luận áp dụng trong giảng dạy cũng như tham mưu đề xuất cho lãnh đạo Bộ Công an.
Những chủ trương hợp tác hiệu quả trong đào tạo nhân lực ngành an ninh mạng.
Qua 5 tháng triển khai tổ chức tại 71 đảng bộ trực thuộc Đảng ủy Công an Trung ương.
Và 63 đảng bộ công an tỉnh thành phố trực thuộc trung ương, vượt qua 128 đội thi.
Hôm nay, 6 đội xuất sắc nhất đã góp mặt trong chung kết hội thi cán bộ kiểm tra cơ sở giỏi trong Công an Nhân dân năm 2019.
Do Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương tổ chức tại Hà Nội.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo.
Phát biểu khai mạc hội thi, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh.
Đây là lần đầu tiên hội thi cán bộ kiểm tra cơ sở giỏi trong Công an Nhân dân được tổ chức với quy mô toàn lực lượng.
Tại thời điểm mang tính bước ngoặt quan trọng trong công tác kiểm tra giám sát của lực lượng công an nhân dân.
Khi Đảng ủy Công an Trung ương đang tổ chức kiện toàn Ủy ban kiểm tra phù hợp với quy định 192 của Bộ Chính trị.
Về tổ chức Đảng trong Công an Nhân dân mới có hiệu lực.
Đảng ủy Công an Trung ương được giao thêm thẩm quyền kiểm tra giám sát tới tổ chức Đảng.
Đảng viên của Công an tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương trong việc chấp hành nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương.
Về đảm bảo an ninh chính trị, giữ gìn trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Sau một buổi tranh tài sôi nổi với 3 phần thi, tự giới thiệu, hiểu biết về kiến thức nghiệp vụ và xử lý tình huống.
Các thí sinh đã thể hiện được tài năng, kiến thức, kinh nghiệm và thực tiễn sinh động về công tác kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật Đảng.
Qua đó khắc họa chân dung người cán bộ kiểm tra Đảng trong Công an Nhân dân luôn giữ gìn sự trong sáng.
Liêm chính của mình để bảo vệ sự trong sạch vững mạnh của Đảng.
Kết thúc hội thi, ban tổ chức trao giải nhất cho đội tuyển Đảng bộ Công an tỉnh Hà Tĩnh, hai giải nhì và ba giải ba.
Nhân dịp này, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương tặng bằng khen cho 6 ủy ban kiểm tra Đảng ủy Công an các đơn vị địa phương trong hội thi chung kết.
Đây là hoạt động thiết thực kỷ niệm 40 năm ngày thành lập Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Ekiden là môn thể thao truyền thống của Nhật Bản, được ra đời tại xứ sở Hoa Anh Đào cách đây 102 năm.
Những năm gần đây, bộ môn này đã được lan rộng sang nhiều nước trên thế giới.
Sau thành công của sự kiện thể thao giải chạy đua tiếp sức Kizuna Ekiden 2018 chạy vì an toàn giao thông.
Năm nay, Bộ Công an tiếp tục chủ trì, phối hợp với báo Mainichi tổ chức chuỗi các sự kiện hội thảo kết nối doanh nghiệp Việt Nam Nhật Bản.
Và giải chạy Kizuna Ekiden 2019 trong 2 ngày 16 và 17 tháng 11.
Ngay chiều tối nay tại Hà Nội, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã đến dự tiệc chiêu đãi trọng thể các đoàn tham gia giải chạy tiếp sức Kizuna Ekiden.
Phát biểu tại buổi tiệc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhiệt liệt chào mừng các đại biểu có mặt tham dự.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh, năm 2019, nhân dân hai nước Việt Nam Nhật Bản vui mừng kỷ niệm 46 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao.
hai mươi tháng chín năm một nghìn chín trăm bảy mươi ba hai mươi một tháng chín năm hai nghìn mười chín
Sự kiện này đánh dấu mốc quan trọng trong việc thúc đẩy hơn nữa mối quan hệ hợp tác ngày càng phát triển sâu rộng.
Thực chất và hiệu quả giữa hai nước trong tất cả các lĩnh vực chính trị, kinh tế, văn hóa, quốc phòng, an ninh.
Trong chuỗi sự kiện kỷ niệm ấy, giải chạy tiếp sức Kizuna Ekiden 2019 được phối hợp tổ chức giữa Bộ Công an Việt Nam và Tập đoàn báo Mainichi Nhật Bản.
Là một trong những sự kiện nổi bật, đóng góp không nhỏ vào việc thúc đẩy giao lưu văn hóa hữu nghị, tinh thần đoàn kết giữa lực lượng thực thi pháp luật, nhân dân và doanh nghiệp hai nước. Hôm nay, tại Công an tỉnh Tuyên Quang, Cụm thi đua số 3 Bộ Công an gồm.

Với nhiều nội dung, hình thức, biện pháp phong phú đa dạng.
Các nội dung mục tiêu, yêu cầu, chỉ tiêu giao ước thi đua được công an 8 tỉnh cụ thể hóa, sát với đặc thù của từng địa phương và được tổ chức thực hiện có hiệu quả.
Trong đó, công an các tỉnh chủ động tham mưu nhiều chủ trương, giải pháp và chỉ đạo thực hiện tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Kết quả được thể hiện bằng sự ổn định về an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội được giữ vững, tỷ lệ điều tra khám phá án đạt cao.
Công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng luôn được quan tâm chỉ đạo kịp thời, chủ động làm tốt công tác tư tưởng cho cán bộ chiến sĩ trong quá trình kiện toàn, cơ cấu lại bộ máy và tinh giản biên chế.
Trong phong trào thi đua, nhiều tập thể cá nhân lập chiến công xuất sắc.
Trong năm, cụm thi đua số 3 đã có hơn 1.600 tập thể và hơn 4.400 cá nhân được cấp trên khen thưởng về chiến công, thành tích xuất sắc trong công tác chiến đấu và xây dựng lực lượng.
Tại hội nghị, Công an 8 tỉnh thuộc cụm thi đua đã nhất trí đề nghị Chính phủ tặng cờ thi đua năm 2019 cho Công an tỉnh Tuyên Quang, Bộ Công an tặng cờ thi đua cho Công an tỉnh Quảng Ninh, Công an tỉnh Phú Thọ và Công an tỉnh Yên Bái.
Cục Y tế Bộ Công an sáng nay đã tổ chức tổng kết công tác điều dưỡng trong lực lượng công an nhân dân sau một năm triển khai mô hình tổ chức bộ máy mới.
Thiếu tướng Nguyễn Khắc Thủy, Cục trưởng Cục Y tế Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Qua một năm triển khai mô hình tổ chức bộ máy mới, Cục Y tế đã báo cáo lãnh đạo Bộ Công an đồng ý lập quy hoạch mặt bằng và đầu tư cho 3 nhà điều dưỡng và báo cáo Bộ Công an phê duyệt chủ trương sửa đổi thông tư mới.
Thay thế thông tư số 05 ngày 3 tháng 4 năm 1972 của Bộ trưởng Bộ Công an quy định về chế độ điều dưỡng đối với cán bộ chiến sĩ Công an nhân dân. Bên cạnh đó, chủ động.

Chức năng trực thuộc cục cùng toàn thể.

hôm nay tại thành phố hạ long công an tỉnh quảng ninh đã tổ chức hội nghị gặp mặt biểu dương đại biểu tăng ni phật tử có thành tích trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh tổ quốc lần thứ mười một hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín
Hưởng ứng và thực hiện phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Quảng Ninh với vai trò trung tâm điều phối đã chỉ đạo triển khai tới Ban trị sự Phật giáo cấp huyện.
Hướng dẫn Phật tử, nhân dân đến chùa lễ Phật đảm bảo trang nghiêm, an toàn, tiết kiệm, không để xảy ra các hoạt động phức tạp ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Động viên nhắc nhở các tăng ni Phật tử trên địa bàn tích cực xây dựng giáo hội ngày càng vững mạnh, thi đua sống tốt đời đẹp đạo, hăng hái tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, tích cực tham gia công tác từ thiện xã hội.
Đồng thời định hướng cho tăng ni Phật tử tích cực phát hiện, đấu tranh, ngăn chặn các hoạt động mê tín dị đoan, các hoạt động tôn giáo lệch chuẩn, các tệ nạn xã hội.
Bên cạnh đó, các tăng ni còn tích cực giảng giải, phản bác các luận điệu xuyên tạc, phá hoại đường lối chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước về tự do tín ngưỡng, tôn giáo, giúp Phật tử có nhận thức đầy đủ, rõ ràng hơn về vấn đề này.
Nhân dịp này, Giám đốc Công an tỉnh đã tặng giấy khen cho 25 cá nhân tăng ni Phật tử có thành tích xuất sắc trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.